Thưa quý vị và các bạn, mưa lớn kéo dài với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm.
Có nơi trên 200 mm trong những ngày qua đã khiến cho mực nước các sông suối dâng cao, gây ngập lụt nhiều nơi.
Đặc biệt là tình trạng sạt lở đất đã khiến cho nhiều tuyến đường bị chia cắt.
Tại một số huyện vùng trũng của tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh đã bị ngập sâu.
Chính quyền phải di rời người dân đến nơi an toàn.
Tại tỉnh Nghệ An, mưa lũ đã khiến một người dân mất tích khi đi bắt cá trên sông.
Vị trí trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ ở Nghệ An bị ngập từ 0,5 m đến hơn 2 m.
Gần 700 nhà dân bị ngập lũ, hơn 600 hecta lúa bị ngập, hơn 5.000 con gia cầm và gia súc bị chết, cuốn trôi.
Gần 8.000 hectare ao hồ nhỏ bị thiệt hại.
Riêng tại huyện Quỳnh Lưu hiện vẫn còn 3 xã đang bị ngập sâu từ 1 đến 2 m.
tình hình mưa lũ vẫn còn những diễn biến phức tạp trên địa bàn tỉnh nghệ an

Nếu như mưa xong rồi thì 3-4 ngày khi để mình nước mới rút được.

Hiện nay thì huyện đang tiếp tục chỉ đạo cho các lực lượng trực tiếp xuống cơ sở cùng với các địa phương.
Để thực hiện phương châm 4 tại chỗ và tập trung cao nhất cho đảm bảo tính mạng an toàn cho con người.
Rồi đảm bảo cái an sinh sinh hoạt cho các hộ dân trong vùng bị ngập và bị cô lập.
Còn tại Hà Tĩnh, mưa lớn đã làm mái ta luy dương tại km 82+300 trên quốc lộ 8A.
Đoạn qua khu vực gần cầu eo cô gái thuộc xã Sơn Kim 1.
huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh bị sạt lở, khiến giao thông qua khu vực này bị ách tắc hoàn toàn.
Khối lượng đất đá ước tính khoảng 800 đến 900 mét khối tràn xuống chắn hết toàn bộ phần đường.
Các đơn vị chức năng đã huy động phương tiện, nhân lực để dọn đất đá.
Để các phương tiện giao thông có thể lưu thông trở lại.
Hiện trên địa bàn mưa đã ngớt, một số vùng thấp trũng nước đã rút.
Tuy nhiên, nguy cơ sạt lở đất vẫn còn rất lớn.
Trước đó tại xã Sơn Hàm, huyện Hương Sơn, sạt lở đất đã vùi lấp một gia đình, khiến một cháu nhỏ bị gãy chân.